Sự kiện trạm sạc sức bền 24 giờ khổng lồ vừa được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh với nhiều hoạt động trải nghiệm thú vị.
Giúp cho các bậc phụ huynh và các em nhỏ hiểu hơn về sức bền và cách cải thiện sức bền để chinh phục thử thách mỗi ngày.
Chiếc đồng hồ khổng lồ này mô phỏng một ngày dài của bé từ 7 giờ sáng đến 7 giờ tối.
Phụ huynh và các bé được cùng nhau tham gia vào các môn vận động thể chất như bóng rổ, đạp xe, tập nhảy.
Cũng như rèn luyện trí tuệ với thử thách siêu trí nhớ, siêu từ vựng, toán học và logic.
Những hoạt động trải nghiệm tại trạm sạc sức bền 24 giờ khổng lồ ra đời.
Nhằm nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của sức bền đối với các hoạt động trong ngày của trẻ.
Thông qua truyền thông dinh dưỡng và thúc đẩy các hoạt động học đường.
Chúng tôi cam kết phối hợp với các bậc phụ huynh, các giáo viên và cơ quan ban ngành Việt Nam.
Để vun đắp một thế hệ trẻ Việt Nam bền bỉ.
Sức bền của trẻ.
Cũng giống như viên pin này, cần được sạc đúng cách để luôn tràn trề năng lượng trong 24 giờ mỗi ngày.
Theo kết quả nghiên cứu lâm sàng vừa được Viện Dinh dưỡng Quốc gia công bố tháng 1 năm 2024.
Uống sữa lúa mạch Nestle Milo kết hợp với các hoạt động thể chất hàng ngày.
Góp phần cải thiện sức bền của trẻ em Việt Nam.
Quan và trải nghiệm đầy hấp dẫn.